Ngày 13 tháng 8, đội cảnh sát đặc nhiệm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết.
Đã phối hợp với công an quận 12 bắt giữ 5 đối tượng gồm Phạm Thiên Ân sinh năm 2005.
Nguyễn Quốc Thắng sinh năm 2006, Châu Hoàng Nhật Vũ sinh năm 2008, Trần Anh Vũ sinh năm hai nghìn.
Và Trần Kim Thành sinh năm 2008 để điều tra về hành vi cướp tài sản sau một ngày gây án.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 2 giờ sáng ngày 11 tháng 8, anh Vũ điều khiển.